Trú tại xã Hùng Việt, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo thẳng dài 2 cm, cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ là hai đối tượng.
Đối tượng Mai Công Đoàn, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại xã Phú Lạc, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm trên cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Quốc Việt, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m65, da ngăm đen và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo.
Mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.